Tại tỉnh Đắk Lắk, một khu chợ được xây dựng từ năm 2005 với tổng kinh phí là 1 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước, hiện đang bị bỏ hoang.
Trong khi đó thì tiểu thương lại tràn ra đường buôn bán, gây cản trở giao thông, mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Đó là tình trạng diễn ra tại khu chợ trung tâm ở thôn 2, xã Băng A Trinh, huyện Krông Anna.
Hiện nay nhiều hạng mục công trình chợ đã xuống cấp hư hỏng nặng, hệ thống điện nước đã hư hỏng hoàn toàn.
Trong khuôn viên rộng để cây cỏ mọc um tùm, một số người dân sinh sống xung quanh chợ tận dụng sân xi măng để phơi cà phê nông sản.
Tháng đầu tiên là họ mới mở chợ là cũng khách cũng tới cũng đông lắm, cũng thấy bán cũng được. Xong mà mấy chị em rủ nhau mà tập trung lại bán, bán xong một thời gian dần dần mà người dân mình có đến mấy nữa thôi rồi cũng nghỉ luôn. Cũng thấy nhà nước bỏ cái đồng tiền như vậy làm vậy mà cũng thành được, cũng thấy cũng buồn chứ người dân xung quanh nên tụi em cũng thì muốn là có một cái chợ gần ở đây sinh hoạt cho nó đi chợ cái đâu gần. Theo người dân địa phương, nguyên nhân người dân không vào chợ mua bán hàng hóa là do chợ nằm khuất phía sau trục đường chính nên rất bất tiện.
Trong khi đó hầu hết người dân trong xã là nông dân, buổi sáng họ chỉ tranh thủ mua mớ rau con cá rồi về đi làm đồng nên tiện đường là họ ra mua.
Để thu hút người dân vào buôn bán, thời gian đầu xã Băng A Đờ Rênh đã thực hiện chính sách ưu đãi.
Xã cũng đã nhiều lần tổ chức họp dân tuyên truyền, vận động.
Vào chợ kinh doanh mua bán, thế nhưng các tiểu thương vẫn ra ngoài mua bán.
Thì về các cái mặt hàng thì nó không đầy đủ, người dân khi mà họ phản ánh lại đấy, các cái mặt hàng mà kinh doanh thì không đầy đủ.
Ví dụ muốn mua cái chợ, muốn mua đấy thì muốn mua thì lại không đầy đủ để mà thực hiện cái mà cho một hộ gia đình đấy.
Thì bên cạnh đó thì nó do một nguyên nhân nữa là có một cái chợ của khu vực nông trường 1 ấy, có thuộc thị trấn Buôn Trấp, thì nó cũng đã nằm tồn tại đây rất là lâu rồi.
Thì bà con thì cũng.
Vì lý do như thế thì bà con xuống những chợ đó để mà buôn bán.
Trái ngược với sự hoang tàn điếu hưu của chợ trung tâm cụm xã Băng A Đờ Rênh, cách đó không xa là một chợ tạm nằm ngay trên trục đường chính dẫn vào xã, luôn tấp nập người mua kẻ bán.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và gây mất mỹ quan, ô nhiễm môi trường.
Ủy ban nhân dân xã Băng A Đờ Rênh đã mời hợp tác xã dịch vụ Thành Đạt đứng chân trên địa bàn xã đầu tư nâng cấp, sửa chữa, đưa chợ vào hoạt động theo hình thức xã hội hóa.
Tuy nhiên do sự chậm trễ trong việc thẩm định giá của Sở Tài chính nên đến nay chợ trung tâm cụm xã Băng Adreng vẫn bị bỏ hoang, gây lãng phí.